Sau 21 tháng khẩn trương tích cực thi công, dự án xây dựng tuyến đường nối từ đường Nguyễn Văn Cừ đến đê tả ngạn sông Hồng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã chính thức được đưa vào sử dụng.